Thưa quý vị và các bạn, liên quan tới vụ cháy đặc biệt khiến 32 người tử vong xảy ra tại quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, sau khi có kết quả điều tra sẽ tiến hành xử lý khởi tố trách nhiệm của người có liên quan.
Được biết, quán karaoke An Phú do ông Lê Anh Xuân trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm chủ, có đầy đủ pháp lý và hoạt động kinh doanh từ năm 2000.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương, nguyên nhân ban đầu xảy ra cháy là do chập điện.
Công an tỉnh đang trưng cầu giám định, phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường để làm rõ vấn đề, điều kiện phòng cháy chữa cháy của cơ sở kinh doanh này.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Thanh Tùng.
chú xã Quế An, huyện Vũng Liêm để điều tra về hành vi cố ý.
Theo hồ sơ, chiều ngày 2 tháng 8, Tùng đi đến nhà ông Trần Thành Công ở cùng xã tìm con của ông Công để ký giấy nợ nhưng không gặp.
Tại đây, giữa Tùng và ông Công đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau, hậu quả làm ông Công bị chấn thương phần đầu và được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đến ngày 4 tháng 8, ông Công tử vong do chấn thương sọ não. Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Thanh Tùng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, 5 đối tượng gồm Nguyễn Văn Huynh, La Quang Trung, Lê Quốc Duy, Hà Đình Tuân và Lê Thị Tuyến vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trước đó vào hồi 18 h 30 phút ngày 7 tháng 9, lực lượng công an huyện Bắc Quang đã phát hiện bắt quả tang các đối tượng trên đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của một giáo viên đang công tác tại trường Trung học cơ sở Đồng Yên, huyện Bắc Quang với số tiền mặt là 200 triệu đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do con trai của nạn nhân có vay tiền của một người trong nhóm. Các đối tượng đã nhiều lần gọi điện đăng lên mạng xã hội đe dọa người thân của con nợ, gia đình. Gia đình cũng đã nhiều lần đưa tiền cho chúng. Ngày 7 tháng 9, chúng tiếp tục đến tận nơi làm việc của nạn nhân để đòi nợ.
Cho vay với lãi suất lên đến 180% một năm, hai vợ chồng Dương Văn Hùng và Đinh Thị Phượng cùng trú tại xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2020 đến nay, các đối tượng đã cho 20 người vay trên 2,5 tỷ đồng với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương 108% một năm đến 180% một năm, thu lợi bất chính trên 600 triệu đồng.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Dương Văn Hùng và Đinh Thị Phượng, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu, tang vật có liên quan.
Tuy nhiên sau đó, hai lớp nhỏ đã trúng tuyển phải thông báo hủy lớp.
Nhà trường chỉ khai giảng được 3 lớp học cho học sinh nhỏ và lớn với tổng số 95 em, nghĩa là chỉ có 3 trên 16 phòng học được khai thác sử dụng.